Công văn về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới. Kể từ 0 giờ ngày 19 tháng 10, để chủ động thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ không kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 và các giấy tờ khác.
Đối với người đi qua các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Và không thực hiện xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 tại các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trừ các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2, các trường hợp đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4.
Vùng cách ly y tế, vùng phong tỏa hoặc các cá nhân có nhu cầu.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ duy trì các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 tại khe nước lạnh.
Thị xã Nghi Sơn, xã Xuân Bình, huyện Như Xuân, xã Thạch Lâm, huyện Thạch Thành và cảng hàng không Thọ Xuân.
Năm người tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam phát hiện bắt quả tang.
Trước đó, Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam kiểm tra.
Số nhà 11 ngõ 30 tổ 4 phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã phát hiện bắt quả tang.
Năm người gồm 8 nam 7 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một ống hút đều bám dính ma túy, ba gói ketamin, ba ô tô, 20 điện thoại di động.
Số tiền trên 10 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Test nhanh 15 người đều dương tính với ma túy.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Ngô Đại Quang Châu, 35 tuổi.
Trú tại ấp 2 xã Phú Ngọc, huyện Định Quán về hành vi cho vay lãi nặng.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo điều tra ban đầu của công an huyện Định Quán.
Trong thời gian từ tháng 2 đến tháng 7 năm 2021.
Ngô Đại Quang Châu đã cho Đặng Đình An, 29 tuổi, trú cùng địa phương.
Vay gần 3 tỷ đồng với lãi suất từ 1 đến 2,45% một ngày.
Đến tháng 7 năm 2021.
Châu tính của An nợ cả gốc và lãi lên tới 7 tỷ đồng.
Lúc này Châu đề nghị An viết giấy nợ số tiền trên.
Và cam kết cụ thể thời gian trả cả lãi và gốc.
Tới ngày bảy tháng 10, khi cơ quan điều tra vào cuộc.
Châu đã thu của An hơn 3,3 tỷ đồng tiền lãi.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi lông mày phải. Còn về tội hiếp dâm trẻ em, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Khải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Hiền, xã Hợp Thanh, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Tất Thắng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại P2803 HH2.
Khu chức năng đô thị Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội môi giới mại dâm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.